Theo thông tin ghi nhận từ một số bệnh viện tại khu vực miền Trung, sau những đợt mưa lũ vừa qua.
Tình hình các ca bệnh Whitmore có xu hướng gia tăng.
Để chủ động phát hiện sớm, điều trị kịp thời, giảm tối đa tỷ lệ tử vong do mắc Whitmore.
Bộ Y tế yêu cầu giám đốc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, giám đốc Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, thủ trưởng y tế các bộ ngành triển khai thực hiện tập huấn.
Phổ biến hướng dẫn chẩn đoán, điều trị bệnh theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Do bệnh có biểu hiện lâm sàng đa dạng nên khi có ca bệnh nghi ngờ.
Cần tổ chức hội chẩn khoa, hội chẩn liên khoa, liên viện để kịp thời chẩn đoán và chỉ định xét nghiệm cho phù hợp.
Đồng thời tăng cường truyền thông để người dân, bệnh nhân, người nhà bệnh nhân nắm được các biện pháp phòng chống bệnh.